Trong không khí vui tươi, phấn khởi, ngày toàn dân đưa trẻ tới trường, sáng nay, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến dự lễ khai giảng với thầy và trò.
Trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở, trung học phổ thông huyện Mường La.
Sau nghi lễ đánh trống khai giảng tại các điểm trường, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chia sẻ.
Với những khó khăn của các thầy cô giáo và các em học sinh ở vùng tâm lũ.
Phó Chủ tịch nước mong muốn các nhà trường đẩy mạnh hơn nữa công tác giáo dục toàn diện.
Chú trọng giáo dục đạo đức lối sống, giáo dục kỹ năng sống gắn với đặc điểm tâm lý học sinh dân tộc thiểu số.
Quan tâm đến công tác đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, quản lý giáo viên có phẩm chất chính trị.
Có đạo đức tốt, chuyên môn nghiệp vụ vững vàng.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đề nghị các cấp ủy, chính quyền tỉnh Sơn La và huyện Mường La.
Tiếp tục quan tâm, có những đóng góp thiết thực hơn nữa đối với ngành giáo dục và đào tạo địa phương nói chung.
Và các trường học của huyện Mường La vừa bị thiệt hại nặng nề sau mưa lũ vừa qua.
Quy hoạch sắp xếp trường lớp một cách hợp lý, phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Tạo điều kiện cho mọi học sinh đều được đến trường, không có học sinh bỏ học.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 269 suất học bổng trị giá 1 triệu đồng một suất.
Cho các em học sinh trong trường và các phần quà phục vụ cho công tác giảng dạy học tập của nhà trường.